Có những thói quen sinh hoạt trong cuộc sống của chúng ta hàng ngày của người dân là thường thường.
Những cô vợ thấy ông chồng của mình hay rượu bia.
Hoặc là thấy ông chồng mình kêu nóng trong người thì thường ra tự mua thuốc để uống.
Thuốc tây là mát gan bổ phổi.
Hay thậm chí là họ đi ra ngoài chợ, họ mua những lá cây.
Họ nhung những cây những lá mà thuộc đông y đã bảo rằng có chức năng là bảo là về đun nước để uống cho mát.
Vậy thì khi mà họ tự ý làm như vậy thì điều đó có đúng hay không ạ?
Và nếu như mà cứ những cái người mà không bị mắc bệnh gan mà uống thường xuyên những cái loại nước hoặc là thuốc như vậy.
Thì có ảnh hưởng gì đến sức khỏe hay không?
Xin được mời Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Bình sẽ chia sẻ về điều này ạ.
Vâng, Việt Nam chúng ta thì có nhiều cái thói quen tốt.
Nhưng mà cũng nhiều cái thói quen nó chưa được tốt lắm.
Ví dụ tôi nói ngay chúng tôi.

Việc mà mua kháng sinh không cần đơn.
Bác sĩ thì không được.
Ở quốc tế nó không có chuyện đấy.
Bắt buộc phải có đơn của bác sĩ mới được mua được thuốc.
Như của ta thì cứ sẵn sàng là người dân cứ ra hiệu thuốc là mua bất cứ thuốc gì.
Từ thuốc rẻ nhất đến thuốc đắt nhất là đều có thể tự mua.
Thế thì cái thói quen mà tự dùng thuốc mà không hỏi ý kiến các bác sĩ chuyên môn.
Thì đấy là một cái chúng ta nên thay đổi.
Bởi vì làm như thế thì nó rất tùy tiện.
Vì không biết là cơ thể chúng ta.
Là thiếu cái gì và cần thuốc gì.
Nó chính xác nhất.
Thế thì cái thói quen đó thì nó cũng.
Người dân chúng ta cũng hay sử dụng thuốc y học cổ truyền cũng tự ý.
Mà chúng tôi nói thật cũng.
Làm giám đốc Bệnh viện Y học Cổ truyền Trung ương đấy.
Khuyến cáo chỉ đạo 1816 và chỉ đạo toàn quốc về y học cổ truyền.
Nhưng mà cũng không thể khuyến cáo được hết người dân.
Ở các vùng miền khác nhau cứ tự ý dùng thuốc, y học cổ truyền cũng vậy.
Cũng tự lấy lá nọ lá kia.
cũng tự lấy lá nọ lá kia
Tất nhiên là nó chưa thấy cái hại ngay.
Nhưng mà thói quen đó không nên.
Và chúng ta nên thay đổi.
Ngay cái dùng thuốc kháng sinh.
Và các loại thuốc tân dược.
Cũng như thuốc y học cổ truyền.
Chúng ta cần phải tôn trọng.
Các cái bác sĩ chuyên môn chỉ định hay không.
Thì mới nên dùng thuốc.
Ngay các cái cây lá.
Thảo dược y học cổ truyền.
Mặc dù nó ít.
Thường là ít tác dụng phụ.
Và ít độc hại.
Nhưng không có nghĩa là nó không có hại.
Thế thì cũng nên là.
Hỏi các chuyên gia.
Hỏi các bác sĩ chuyên ngành.
Để làm sao mà có cái.
Tư vấn cho nó tốt nhất.
Để mình dùng thuốc.
Cây lá cổ truyền nó cũng phù hợp nhất.
Tôi nói ví dụ.
Đối với linh chi.
Nhiều người mua linh chi Hàn Quốc này.
Linh chi các nơi.
Linh chi cổ cũng rất nhiều.
Thế bây cứ tùy tiện mình uống.
Thế chưa chắc đã có lợi gì.
Mà mất thời gian.
Thế tốt nhất là chúng ta.
Phải hỏi các chuyên gia chúng tôi.
Ví dụ chúng tôi nói là.
Nếu anh gan anh hơi yếu.
Thì anh có thể dùng linh chi.
Nhưng mà đông trùng hạ thảo.
Thì lại không phải bổ gan đâu.
Đông trùng hạ thảo lại bổ thận.
Và bổ phế.
Nhiều người cứ đi du lịch.
Mua rất nhiều đông trùng hạ thảo.
Về bảo tôi gan có uống đâu.
Và uống được.
Nhưng nó không thiết thực.
Đông trùng hạ thảo.
Chủ yếu là bổ thận.
Và bổ phế.
Nói chung.
Thế còn linh chi.
Thì nó lại đi vào.
Và kinh can.
Thế nên là.
Có ý kiến chuyên môn chúng tôi.
Thì nó mới.
Rất là chuẩn được.
Chứ không phải cứ tùy tiện.
Dùng ngay cả thuốc.
Cũng như thuốc.
Y học cổ truyền.
Mà mình cứ dùng cây lá.
Tự nấu lấy.
Chưa chắc đã hay.
Mà có khi lại.
Không có tác dụng gì.
Mà mất thời gian.
Theo tôi là.
Thói quen của.
Nên thay đổi.
Là nên tôn trọng.
Các cái bác sĩ.
Để làm sao.
Có tư vấn.
Sức khỏe cho mình.
Một cách tốt nhất.
Và trong thời đại.
Không dại gì.
Bên cạnh chúng ta là.
Cả một cái nền y tế.
Có đầy đủ.
Kiểm soát được.
Các chứng bệnh.
Không lây nhiễm.
Và cả lây nhiễm.
Cái tội gì?
Chúng ta không.
Dựa vào đó.
Để chúng ta.
Có cái định hướng.
Sức khỏe cho mình.
Một cách tốt nhất.
Có lẽ rằng.
Cũng đã đến lúc.
Xã hội phát triển này.
Thì không phải.
Bất cứ điều gì.
Mà cha ông ta.
Cũng sẽ là đúng.
Đúng không ạ?
Các cụ nói với những bài thuốc.
Rõ ràng là bây giờ.
Khi mà y học phát triển.
Y học cổ truyền.
Kết hợp với y học hiện đại.
Đã cũng đưa ra.
Và sản xuất ra.
Những cái viên nang thuốc.
Thì có thể là.
Có được cái tác dụng.
Mà chính xác nhất.
Cho với cơ thể con người.
Và đặc biệt hơn nữa là.
Khi chúng ta dùng thuốc.
Mà có được sự tư vấn.
Từ chính các y bác sĩ.
Thì điều đó.
Mới đạt được hiệu quả.
Tối cao nhất.
Chứ đôi khi.
Mà chúng ta không nên.
Mà có lẽ rằng là.
Nên bỏ thói quen.
Tự ý mua thuốc.
Hoặc tự ý.
Nghe lời người này.
Uống thuốc này.
Tốt cái này.
Thuốc tốt thế kia.
Có lẽ rằng tốt cho họ.
Bởi vì họ mắc cái chứng bệnh đó.
Hoặc mắc bệnh lý đó.
Nhưng bản thân mình.
Mà mình uống vào.
Đôi khi lại gây ra.
Những biến chứng.
Và những tác dụng phụ.
Không đáng có.
Đúng không ạ?
Đó là điều nên.
Tất cả mọi người.
Chúng ta nên cần phải.
Suy ngẫm nhiều hơn.